Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng đối với 4 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng gồm Trần Văn Sang, Lê Viết, Phạm Công Thắng và Phạm Trung Kiên.
Trong đó thì Sang bị khởi tố 3 hành vi gồm tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài và Kiên bị khởi tố hai hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tổ chức đánh bạc.
Thắng bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Do có xảy ra mâu thuẫn với Huỳnh Nhân nên trưa ngày 2 tháng 3, Sang đã mang theo một khẩu súng rồi rủ Tài và Kiên tìm gặp Nhân để nói chuyện.
Tại đây sau khi gặp Nhân, Sang đã dùng súng đi để vào bắn vào đầu để đe dọa.
Rồi đến tối cùng ngày, Sang mang khẩu súng đến nhà Thắng nhờ cất giữ dùm.
Khám xét khẩn cấp.
Nhà ở của Thắng, lực lượng công an đã thu giữ 3 khẩu súng ngắn cùng với 9 viên đạn.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột còn làm rõ Sang, Kiên và Tài còn cầm đầu một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.
với số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng chục triệu đồng.